Hôm nay hầu khắp Bắc Bộ trời có nắng và nhiệt độ tăng khá nhanh, đặc biệt là ở các tỉnh thuộc phía Tây Bắc Bộ.
Trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Tây Bắc, ban ngày nhiệt độ sẽ tăng lên khá cao.
Mức nhiệt cao nhất ngày phổ biến trong khoảng từ 27 đến 29 độ, một số nơi có thể còn lên trên ngưỡng 30 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong đó bao gồm cả khu vực thủ đô Hà Nội.
Thời điểm sáng sớm trời còn nhiều mây và có sương mù rải rác.
Tuy nhiên từ sau 9 giờ sáng mây giảm, trời chuyển nắng ấm.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến duy trì trong khoảng từ 24 đến 27 độ, có nơi cao trên 27 độ.
Tại khu vực miền Trung, các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi cũng chỉ còn mưa nhỏ trong đêm nay và sáng sớm ngày mai.
Trời xe lạnh tại phía Bắc và mát mẻ ở phía Nam.
Từ trưa chiều mai thời tiết trên toàn khu vực sẽ khô ráo hơn.
Từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh, nhiệt độ tăng lên ngưỡng từ 24 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi nhiệt độ giao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ.
Thời tiết ổn định và nắng nhiều tiếp tục diễn ra tại các tỉnh Nam Trung Bộ.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày duy trì trong khoảng từ 28 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ sẽ quay trở lại với kiểu thời tiết ít mưa, ban ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai sẽ tăng hơn và phổ biến trong khoảng từ 28 đến 30 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và 31 ba mươi ba độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Một số tỉnh ở khu vực Đông Nam Bộ như Bình Phước, Tây Ninh, Đồng Nai hay là cả thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệt độ còn có thể đạt trên 33 độ nên sẽ có cảm giác khá oi bức về trưa và chiều.
Xin được chuyển sang thông tin thời tiết trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa phổ biến ở trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp 4, nhiệt độ từ 25 đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố.